Đó là sản phẩm quả chanh leo tươi đã chính thức được xuất khẩu sang thị trường Pháp, một thị trường khó tính.
Điều này đang mở ra những triển vọng cho việc phát triển rộng hơn nữa loại trái cây này trên đất Sơn La.
Nâng cao vị thế trái cây sạch của Việt Nam trên thị trường châu Âu khó tính.
Đồng thời giúp bà con nông dân yên tâm gắn bó với loại cây trồng mới này.
2 tấn chanh leo quả tươi đầu tiên này sẽ được công ty cổ phần Nafoods xuất khẩu sang các siêu thị của nước Pháp.
Chanh leo để có thể xuất khẩu phải đạt các tiêu chuẩn.
Về trọng lượng 12 quả trên 1 kg và phải được trồng, chăm sóc và thu hoạch theo tiêu chuẩn GlobalGAP, tiêu chuẩn xuất khẩu của châu Âu. Trong tập đoàn ấy thì cũng đã xuất rất nhiều hàng đi châu Âu, nhưng về cái hàng quả tươi ấy, thì đây đúng là.
Hiện nay công ty cổ phần Nafood Tây Bắc là đơn vị được tỉnh Sơn La cấp phép.
Đầu tư trồng và chế biến chanh leo.
Vùng nguyên liệu của công ty hiện nay là trên 500 hectare, tập trung chính ở hai huyện Mộc Châu và Thuận Châu.
Dự kiến sản lượng thu hoạch năm nay đạt trên 12 tấn quả tươi.
Với giá bán bình quân 15 đồng trên 1 kg, trừ chi phí, mỗi hectare chanh leo cho thu lãi khoảng 150 triệu đồng.
Việc xuất khẩu chanh leo sang thị trường Pháp sẽ phát huy lợi thế về điều kiện sản xuất, khí hậu, thổ nhưỡng.
Góp phần đẩy mạnh xuất khẩu các sản phẩm nông sản chủ lực.
Của tỉnh Sơn La nhằm tăng nhanh sản lượng sản phẩm có chất lượng và không ngừng gia tăng giá trị sản phẩm. Việc xuất khẩu chanh leo ngày hôm nay sang Pháp có ý nghĩa rất quan trọng. Nó tăng thêm.
Cái giá trị nông sản hàng hóa của tỉnh Sơn La, tăng thêm uy tín thương hiệu của những nông sản ở trên địa bàn tỉnh Sơn La trong thời gian tới đây. Cây chanh leo là một cái cây mà tiềm năng và có rất nhiều lợi thế có thể phát triển mạnh ở trên Sơn La. Cái việc xuất khẩu được chanh leo thì sẽ kích thích thêm cái việc sản xuất, rồi tổ chức sản xuất, rồi tiêu thụ trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Theo cái định hướng là đến năm 2020 thì phấn đấu có đến 5.000 ha chanh leo để góp phần nâng cao thu nhập trên đơn vị diện tích.
Và tạo thêm công ăn việc làm cho bà con nông dân, góp phần tăng trưởng kinh tế.
Và tạo ra những cái vùng nguyên liệu lớn để mà xây dựng cái nhà máy chế biến rồi xuất khẩu chanh leo trên địa bàn tỉnh.
Hiện các mặt hàng rau quả của Việt Nam.
Đã xuất khẩu đến hơn 60 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đối với trái cây tươi. Những mặt hàng xuất khẩu chủ lực gồm các loại quả nhiệt đới như thanh long, dứa, xoài.
Năm 2017, giá trị xuất khẩu rau quả cũng đạt gần 3 tỷ đô la Mỹ, tăng khoảng 50% so với cùng kỳ năm 2016.
Đây là những tín hiệu lạc quan, nhất là khi các sản phẩm trái cây của Việt Nam.
Xuất khẩu vào các nước luôn được người tiêu dùng đón nhận và đánh giá cao.
tại việt nam
Tại thị trường Australia.
Sau 9 tháng đàm phán, vào cuối tháng 9 năm 2015.
Những trái thanh long tươi của Việt Nam đã chính thức có mặt tại thị trường Australia.
Như vậy, từ nay, ngoài trái thanh long của địa phương.
Người tiêu dùng Australia có cơ hội được biết và thưởng thức trái thanh long tươi đầu tiên nhập khẩu từ nước ngoài.
Bởi Việt Nam là nước đầu tiên và duy nhất tính đến thời điểm này.
Được chính phủ Australia cấp phép xuất khẩu thanh long tươi vào Australia.
Ở Australia, thanh long rất phổ biến.
Mọi người rất thích ăn trái thanh long và đều biết loại trái cây này tốt cho họ.
Người Việt Nam rất đáng tin cậy.
Trái cây được đảm bảo về chất lượng và không có nhiều hóa chất.
Mẫu mã đẹp, bắt mắt nên dễ bán.
Thanh long là sản phẩm trái cây thứ ba của Việt Nam được cấp phép xuất khẩu vào Australia sau trái vải thiều và xoài.
Đây là cơ hội rất lớn cho các doanh nghiệp của Việt Nam để xuất khẩu trái cây vào thị trường đầy tiềm năng này. Bởi hiện.

Hiện nay, Thương vụ Việt Nam tại Australia đang phối hợp với Đại sứ quán, Tổng lãnh sự quán tại Sydney để triển khai các hoạt động xúc tiến quảng bá trái thanh long tươi tại thị trường này.
Ngoài ra còn có các hoạt động phối hợp với Hiệp hội Hoa quả của Australia để triển khai dự án do Bộ Nông nghiệp và Nguồn nước Australia tài trợ để thúc đẩy tăng cường trao đổi thương mại mặt hàng hoa quả giữa hai nước.
Trong đó có chương trình nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam.
2016, xuất khẩu rau quả của Việt Nam đạt hơn 2,45 tỷ đô la Mỹ.
Năm nay thậm chí có thể đạt kỷ lục.

Trước đây, dầu thô được coi là mặt hàng xuất khẩu quan trọng của nước ta.
Nhưng từ năm ngoái, nó đã bị chiếm ngôi bởi rau quả.
Theo biểu đồ tăng trưởng xuất khẩu rau quả trong 5 năm gần đây, với tốc độ tăng trưởng hơn 30% mỗi năm, năm 2012 là 900 triệu đô la Mỹ.
Rau quả đã bắt đầu bước vào câu lạc bộ xuất khẩu tỷ đô.
Năm nay thậm chí có thể đạt kỷ lục là 3 tỷ đô la Mỹ.
và đến năm hai nghìn hai mươi hai có thể tăng lên tới ba tỷ usd
Có thể tăng lên thành 10 tỷ đô la Mỹ.
Từ thực tế này, nhiều chuyên gia cho rằng đã đến lúc chúng ta phải giảm phụ thuộc vào dầu thô.
Và coi rau quả là mặt hàng xuất khẩu chủ lực để tập trung đầu tư tạo bứt phá.
Một trong những nguyên nhân thành công có thể chỉ ra đó chính là sự chủ động của các doanh nghiệp.
Chủ động trong việc tìm kiếm đối tác, sản xuất và xuất khẩu theo yêu cầu của thị trường.
Xuất khẩu rau quả tăng cả về chủng loại, số lượng và thị trường.
Hiện nay rau quả Việt Nam đã có mặt tại hơn 60 quốc gia trên thế giới.
Thị trường được mở rộng cũng là nhờ 16 hiệp định thương mại tự do đã được ký kết.
Trong hàng chục năm qua, ba bộ gồm Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Ngoại giao.
Đã kết hợp chặt chẽ với nhau để đi đàm phán với các nước.
Đồng thời, phối hợp với các ngành hàng để tổ chức các buổi hội chợ, chào hàng tại nước ngoài.
Trong đó có những thị trường khó tính như Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia, New Zealand, EU.
Đây là những thị trường phải thực hiện đàm phán rất nhiều lần.
Thậm chí với thị trường Australia, để đưa được trái thanh long vào đây.
Việt Nam đã chấp nhận đổi lại là nhập trái cherry của nước Australia.
Xin chào ông, thưa ông, có thể nói ngành hàng rau quả của chúng ta đang có mức tăng trưởng rất ấn tượng.
Vậy những thị trường và mặt hàng rau quả nào sẽ được ngành hướng đến trong thời gian tới?
Đến thời điểm này thì chúng ta tổng cái giá trị xuất khẩu nông lâm thủy sản của chúng ta.
Đạt là con số là 33 tỷ đô.
Trong cái tổng giá trị xuất khẩu nông sản đó thì ngành rau quả là chúng ta đạt được 3,16 tỷ đô.
Một số sản phẩm của chúng ta đã đi được một số nước.
Ví dụ từ tháng 9 là chúng ta đã tổ chức cái xuất khẩu thanh long sang Úc.
Và ngày vừa qua thì chúng ta cũng đã xuất khẩu được cái chanh leo đi thị trường châu Âu. Và đến.
Ngày 25 tháng 12 xuất khẩu vú sữa đi Hoa Kỳ tại Tiền Giang.
Thì có thể nói đây là những cái nét mà chấm phá rất là tốt đẹp trong cái bức tranh chung của ngành nông nghiệp.
Trong thời gian tới là chúng tôi sẽ tập trung vào một số thị trường lớn.
Thị trường Trung Quốc vẫn là một thị trường truyền thống.
Vẫn là một thị trường mà chúng ta có những cái tiêu chuẩn mà chúng ta có thể đạt được.
Cái thứ hai là một số.

Ngoài thị trường ASEAN ra, chúng tôi rất quan tâm đến những thị trường như là Úc.
Phát huy cái việc mà trái thanh long đi được Úc.
Thì ngay sau đó chúng tôi đã tổ chức phối hợp với ngành ngoại giao là tổ chức Ngày Thanh long Việt Nam tại Úc vào tháng 9.
Và chúng ta kết hợp rất nhiều cái sức mạnh.
Chúng ta gắn liền cái trái thanh long của chúng ta trong một sự kiện văn hóa, trong một sự kiện có tính chất ngoại giao.
Thì tôi nghĩ là đó là sự cộng hưởng cho cái sản phẩm nông sản Việt Nam.
Ngoài thị trường Úc ra, chúng tôi cũng rất là quan tâm trong năm tới là đặc biệt là cái thị trường châu Âu và Nga.
Thì cái sự thành công của trái chanh leo đi được Pháp, Thụy Sĩ.
Thì ngay trong năm tới chúng tôi sẽ tổ chức một cái chuỗi xúc tiến các sản phẩm rau quả.
Đặc biệt là cái khu vực của vùng Tây Bắc.
Đấy, gắn kết với một số cái thương hiệu lớn của trái cây trong Nam để chúng ta xúc tiến vào thị trường châu Âu.
Có nhiều chuyên gia cho rằng đã đến lúc chúng ta phải coi.
Ngành hàng rau quả là ngành hàng xuất khẩu chủ lực để có những đầu tư tương xứng.
Và điều đầu tiên để làm được điều này thì chúng ta phải tập trung để xây dựng thương hiệu.
Ông nghĩ sao về ý kiến này và giải pháp của ngành đưa ra là gì ạ?
Phần đa các sản phẩm Việt Nam chúng tôi vẫn nhận thức đó là xuất khẩu dưới dạng thô.
Mà hàm lượng chế biến sâu còn chưa cao.
Trong thời gian tới chúng tôi một là khắc phục được một cái điểm đó là phải gia tăng cái giá trị của sản phẩm.
Mà gia tăng ở đây là bằng.
Sản phẩm chế biến.
Có hàm lượng chế biến cao.
Sau đó tổ chức thị trường.
Và tổ chức thị trường thì phải gắn liền với làm thương hiệu cho sản phẩm.
Chúng tôi cũng đang phối hợp với Bộ Công Thương và Bộ Khoa học Công nghệ để xây dựng cái tờ trình.
Xin chủ trương của Thủ tướng Chính phủ về việc xây dựng thương hiệu nông sản chủ lực.
Thì chúng tôi đối với các sản phẩm nông sản chúng tôi chia thành 3 cấp độ.
Một là các sản phẩm nông sản chủ lực mà xuất khẩu tỷ đô.
Tuyến thứ hai đó là các sản phẩm cấp tỉnh.
Tuyến thứ ba đó là cái thương hiệu cho cái sản phẩm của mỗi làng một sản phẩm.
Đấy là một cái đề án OCOP mà bắt nguồn từ kinh nghiệm của Nhật Bản.
Cũng rất thành công.
Hiện nay một số địa phương làm rất tốt.
Trên thực tế cho thấy thì nhiều mặt hàng trái cây của chúng ta là do chưa có thương hiệu.
Nên phải xuất qua nước thứ ba với thương hiệu khác.
Hoặc xuất trực tiếp nhưng với giá trị thấp.
Vậy vấn đề này trong thời gian tới sẽ được khắc phục như thế nào ạ?
Trong cái bối cảnh hội nhập bây giờ.
Chúng ta không đào sâu.
Tức là không có quán triệt ngay từ khi mà chúng ta quy hoạch vùng nguyên liệu.
Chúng ta tổ chức con giống cây con, kỹ thuật canh tác.
Rồi chúng ta tổ chức sản xuất liên kết.
Liên kết hợp tác xã, liên kết các hộ.
Để làm thành chuỗi ngành hàng cụ thể.
Rồi sau đó chúng ta tổ chức thị trường.
Liên kết với các chuỗi siêu thị.
Theo từng nhóm thị trường.
Có thị trường trọng tâm, thị trường truyền thống, thị trường tiềm năng, thị trường ngách.
Và sau đó là chúng ta tổ chức phân phối.
Và lên đến bàn ăn người tiêu dùng.
Đấy là một cái chuỗi khép kín.
Rõ ràng chúng tôi cũng đang thực hiện theo cái chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Làm sao kết nối được cái khâu đó.
Thì khi kết nối được khâu đó rồi thì rõ ràng vấn đề thương hiệu của chúng ta.
Một sản phẩm, một quả chanh leo.
Một ký chanh leo ở Việt Nam 1 đô nhưng sang bên kia là 17 đô.
Rõ ràng cái giá trị gia tăng ở phần giữa là đòi hỏi là chúng ta phải gia cố rất nhiều.
Thì.
Làm thế nào để bà con nông dân xuất khẩu được một ký chanh leo được hưởng.
Làm thế nào để cái khâu trung gian bà con được thu lợi?
Làm thế nào để các nhà xuất khẩu cũng được thu lợi.
Và làm thế nào để người tiêu dùng cuối cùng ăn cái quả chanh leo đó.
Người ta cũng được hưởng một cái giá trị sản phẩm hợp lý.
Thì đó là những điều mà chúng tôi cũng rất mong muốn.
Thực tâm là rất mong muốn.
Cũng mong là cái quá trình này cần một sự nỗ lực vào cuộc rất lớn của rất nhiều khâu.
Của cả ngành nông nghiệp.
Của ngành công thương.
Của các cơ quan quản lý nhà nước như chúng tôi.
Nhưng cũng sự cộng hưởng của các thương vụ hệ thống sứ quán của ta tại nước ngoài.
Để mà tuyên truyền, quảng bá và gắn kết lẫn nhau lại.
Thì đây là cũng điều mà chúng tôi cũng đang hướng tới.
Và từng bước cố gắng thực hiện.
Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Dù có triển vọng xuất khẩu cao như thế.
Nhưng để đạt bền vững vẫn còn rất nhiều vấn đề cần giải quyết.
Theo các chuyên gia nông nghiệp.
Việc đầu tiên là tập trung xây dựng thương hiệu.
Việt Nam hiện mới chỉ xây dựng chỉ dẫn địa lý cho một vài sản phẩm rau quả.
Chính vì thế, cần thiết xây dựng thương hiệu quốc gia cho các sản phẩm rau quả chủ lực.
Khi chưa xây dựng được thương hiệu.
Việt Nam phải xuất khẩu qua nước thứ ba với thương hiệu khác.
Hoặc xuất trực tiếp thì giá trị cũng không cao.
Muốn làm được điều này.
Doanh nghiệp phải đứng ra làm chủ đạo.
Từ việc đầu tư xây dựng thương hiệu.
Đầu tư công nghệ chế biến, bảo quản, bảo đảm tiêu chuẩn.
Cùng với đó là cung cấp hỗ trợ vốn.
Đào tạo quy trình trồng an toàn cho người nông dân.
Để tạo thành liên kết bền vững.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong.thng@gmail.com.